Tại cơ quan công an, Hải khai nhận trong thời gian làm việc tại xưởng gỗ gần nhà bà Anh đã xảy ra mâu thuẫn với nạn nhân nên Hải đã dùng khúc gỗ và dựa sang nhà nạn nhân chém và đập cho đến chết, sau đó bỏ về nhà.
Vâng, cho rằng bị nhìn đều dẫn đến hành vi giết người, say rượu không làm chủ được bản thân, giết người, tranh chấp đất đai cũng giết người.
Có thể thấy là chưa bao giờ mạng người lại bị coi nhẹ đến như vậy.

Có một nguyên nhân nữa cũng khiến các đối tượng dễ dàng xuống tay, thậm chí là xuống tay một cách dã man với nạn nhân, đó chính là mâu thuẫn trong tình cảm nam nữ.
Phản ánh sau đây của nhóm phóng viên ANTV Bạc Liêu về thực trạng này.
Điển hình là vụ án mạng xảy ra vào ngày 21 tháng 7 năm 2017 tại ấp Bờ Cảng, xã Điền Hải, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Nạn nhân là bà Huỳnh Thị Kim Phượng.
Từ tháng 3 năm 2017, bà Phượng có nhận Đào Hu Nhỏ sinh năm 1994, ngụ cùng địa phương là con nuôi.
Nhưng trên thực tế, Nhỏ và bà Phượng sống chung với nhau như vợ chồng.
Do bà Phượng bán quán nhậu, thường xuyên tiếp xúc với nhiều người nên Đào Hu Nhỏ hay ghen tuông và cả hai thường xảy ra cự cãi.
Đêm ngày 21 tháng 7, Nhỏ và bà Phượng tiếp tục cự cãi và Đào Hu Nhỏ đã ra tay sát hại người tình của mình, sau đó bỏ trốn khỏi địa phương.
Sau nhiều ngày trốn tránh cơ quan công an, đối tượng Đào Huy Nhỏ ra đầu thú và thừa nhận toàn bộ hành vi tội ác của mình.
Có quan hệ tình cảm vợ chồng, rồi sau bà mới bán quán nhậu, rồi tiếp khách đó, rồi em ghen tuông nhưng mà em nói thì nói không được.
Sau đó rồi khoảng đêm ngày 21, tối 21 sáng, rạng sáng 22 đó, em với bả có cự cãi, có mâu thuẫn trước.
Sau đó đã chửi em rồi em mới kiềm chế cơn nóng giận của em không được, cho nên em đã có hành vi là dùng áo để siết cổ bà. Gần đây là vụ giết người xảy ra trên.
bà phượng bán quán nhậu tiếp khách em mới kiềm chế nóng giận của em không được
Sinh năm 1983, ngụ ấp An Khoa, xã Vĩnh Mỹ B, huyện Hòa Bình và Trọng thường xuyên xảy ra mâu thuẫn. Khoảng 20 giờ 30 phút ngày 3 tháng 10 năm 2017, Trọng và Tân tiếp tục cự cãi và đánh nhau.
Trong lúc giằng co, đối tượng Trọng dùng dao thủ sẵn trong người đâm anh Tân tử vong.
Những vụ án giết người này một lần nữa đã và đang gióng lên hồi chuông cảnh báo về cách ứng xử, giải quyết những mâu thuẫn, đặc biệt là những mâu thuẫn tình cảm trong xã hội hiện nay.
Để hạn chế được cái tình trạng mà giết người do nguyên nhân xã hội á, thì các ban ngành đoàn thể, chính quyền cơ sở.
Phải chủ động phát hiện những cái mâu thuẫn trong nội bộ nhân dân, mâu thuẫn trong nội bộ gia đình để kịp thời hòa giải, không để xảy ra một cách trầm trọng.
Bên cạnh đó thì lực lượng công an cũng phải thường xuyên tuyên truyền về cái sự nguy hiểm của những cái hung khí mà gây ra những cái hậu quả giết người.
Để kéo giảm tình trạng này, mọi người dân cần tuân thủ, chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật.
Sớm phát hiện và kịp thời giải quyết rứt điểm các mâu thuẫn, đặc biệt là mâu thuẫn tình cảm phát sinh trong nội bộ nhân dân.
Từ đó góp phần đảm bảo tốt tình hình trật tự an toàn xã hội tại địa phương.
Thông tin từ Hậu Giang, Công an huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang cho biết đơn vị vừa bắt quả tang 14 đối tượng đang tổ chức đánh bạc.
Bằng hình thức đá gà ăn tiền tại một bãi đất trống thuộc ấp 8 xã Vị Thủy, huyện Vị Thủy.
Tăng vật tạm giữ tại hiện trường gồm 19 chiếc xe máy các loại cùng một số vật dụng liên quan đến việc đá gà.
Qua khám xét nhanh trên người các đối tượng, lực lượng công an còn tạm giữ khoảng 10 triệu đồng, 11 điện thoại di động các loại.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, Nguyễn Phước Tin trú tại huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Theo thông tin ban đầu.
Vào cuối tháng 11 năm 2017, tại nhà nghỉ Vườn Đào 2, phường Hòa Thuận, thành phố Tam Kỳ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tam Kỳ tiến hành lệnh bắt khám xét khẩn cấp đối tượng Nguyễn Phước Tin.
Thu giữ tại chỗ một gói ma túy đá, ba điện thoại di động và số tiền 5 triệu 500 nghìn đồng.
Khai thác nhanh, Tin khai nhận mua số ma túy trên của một người đàn ông không rõ tên tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sau đó đem về phân nhỏ bán cho các con nghiện trên địa bàn thành phố Tam Kỳ.
Bị truy nã toàn quốc về tội mua bán trái phép chất ma túy, đối tượng Đặng Huy Tiến, 57 tuổi.
Trú tại tp Hcm đã di chuyển đến nhiều địa bàn, sau đó quyết định ở lại Hà Nội và tạo ra cho mình một vỏ bọc là ông chủ của một doanh nghiệp làm ăn phát đạt.
Tuy nhiên, đến ngày 3 tháng 12 thì đối tượng đã bị công an phường Khương Trung, Hà Nội bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Tiến khai nhận sau khi bỏ trốn khỏi nơi cư trú, đối tượng đã di chuyển nhiều nơi từ như Cao Bằng, thành phố.
Minh và Hà Nội. Để tránh bị cơ quan công an phát hiện, Tiến tạo vỏ bọc là doanh nhân thành đạt, mở công ty và là chủ tịch hội đồng quản trị.
Một công ty truyền thông có trụ sở tại địa bàn quận Cầu Giấy. Đối tượng Tiến bị Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an khởi tố.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Hiện công an phường Khương Trung đã bàn giao đối tượng cùng tang vật cho Cục Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy Bộ Công an tiếp tục xử lý.
Và thông tin này cũng đã kết thúc bản tin 113 online ngày hôm nay.
Những diễn biến mới nhất sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật và chuyển tới quý vị và các bạn vào bản tin lúc 14 h 55 phút chiều nay.
Mời quý vị và các bạn cùng chú ý theo dõi.
Còn bây giờ mời quý vị tiếp tục chương trình An ninh toàn cảnh cùng với chị Thu Thủy và Phi Oanh. Vâng, xin được cảm ơn biên tập viên Linh Chi với những thông tin mà.
vâng xin cảm ơn viên tập viên linh chi với những thông tin mà chị vừa cập nhật
và chương trình an ninh toàn cảnh ngày hôm nay sẽ được tiếp tục với tiểu mục lợi truy nã sau một ít phút quảng cáo